Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, dự báo mưa sẽ còn tiếp tục diễn ra đến sáng mai.
Nhưng lượng mưa thì sẽ có xu hướng giảm dần.
Sang đến trưa chiều mai, mưa chỉ còn lác đác vài nơi.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 6, vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển.
Mở rộng dần về phía các tỉnh ở miền Bắc nước ta.
Do đó mà thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến là không mưa.
Nhiệt độ có xu hướng tăng nhanh, nắng nóng có khả năng xuất hiện.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày lần lượt đạt mức là từ 35 đến 36 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, mưa sẽ còn tiếp tục diễn ra đến sáng mai.
Với lượng giảm dần, sau đó chỉ còn xảy ra ở Lai Châu và Điện Biên.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 33 độ.
Và sang 2 ngày tiếp theo, vùng áp thấp nóng phía Tây mở rộng dần.
Nên nhiệt độ khu vực phía Tây tăng nhanh, đạt mức là từ 35 đến 36 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là nhiều mây nhưng không mưa, ngày nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất 2 ngày đầu tháng là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng thêm 1 độ trong ngày mùng 3.
Độ ẩm thấp nhất trong ngày phổ biến là từ 55 cho đến 65.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời có nắng vào ban ngày.
Vào chiều tối mai thì mưa rông có thể xảy ra cục bộ.
Tuy nhiên là lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Sang ngày mùng 2 và mùng 3.
Mưa dứt.
Mưa có xu hướng có khả năng nắng nóng trong 3 ngày tới.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 32 đến 35 độ trong ngày mai.
Và tăng thêm 1 hai độ trong những ngày tiếp theo.
Tại khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên trong 3 ngày tới thì thời tiết phổ biến là ngày có nắng.
Chiều tối xảy ra mưa rông rải rác, cục bộ có thể có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 28 đến 31 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Thời tiết tại khu vực Nam Bộ.
Trong những ngày tới vẫn phổ biến là ngày nắng.
Chiều tối xảy ra mưa rông rải rác, cục bộ có thể có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là từ 30 đến 33 độ.